Triển khai nhiệm vụ chính phủ giao, chiều nay Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Tổ chức hội nghị phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Theo kế hoạch, các bên sẽ xem xét một khoản vay với quy mô hơn 1 tỷ đô la Mỹ cho giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đại diện Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Ngân hàng Thế giới, các chuyên gia tư vấn quy hoạch và đại diện 13 địa phương.
Đã tập trung thảo luận ba vấn đề. Một là định hướng quy hoạch tổng thể vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hai là thành lập hội đồng điều phối vùng đảm bảo đồng thuận và thể hiện được lợi ích giữa các bên liên quan, có đủ thẩm quyền, nguồn lực.
Ba là đẩy mạnh thu hút, huy động nguồn lực.
Theo kế hoạch, Bộ Kế hoạch và Đầu tư sẽ phối hợp với Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam là đầu mối.
Cùng với các tổ chức quốc tế xem xét một khoản vay hỗ trợ chính sách phát triển cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
với quy mô hơn 1 tỷ đô la Mỹ. Trong giai đoạn 2021.
Các vấn đề tập trung thảo luận là cơ chế cho vay, cơ quan làm chủ đầu tư các dự án liên kết vùng.
Lĩnh vực ưu tiên, các dự án thích ứng với biến đổi khí hậu, công trình liên kết vùng, hạ tầng.